Đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông đã có hơn 200 người dân phải di rời ra khỏi vùng ảnh hưởng bởi các vết nứt, sụt lún đất.
Việc đảm bảo an toàn và giữ ổn định cuộc sống của người dân đang được ưu tiên hàng đầu của địa phương.
Rạng sáng ngày 2 tháng 8, tại tổ 9 phường Nghĩa Thành, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Một khối đất lớn đã sạt trượt, xô đổ một số công trình nhà ở nên gạch cũng xuất hiện các vết nứt.
Đây là lần thứ hai bà Phan Thị Quyết chứng kiến ngôi nhà của mình bị như thế này. Mới mất nhà mất cửa xong thì chứ đang nợ trong chất rầy trong nhà được khác mấy trong nhà cũng sập mất nhà rồi, ra đây ở ngay đêm lại rồi cứ sập nữa, sập cả hai cái. Làm gì thì làm, phải đảm bảo tính mạng người dân trên hết. Cho nên là tăng cường công tác nắm bắt tình hình, tuyên truyền vận động người dân những cái vùng có nguy cơ.
Tài sản, những tài sản mà quan trọng thiết yếu cũng đã hỗ trợ di dời được hết cho bà con. Trước mắt, các điểm nhà văn hóa, trường học được trưng dụng làm nơi ở tạm cho bà con.
Toàn bộ lương thực, đồ dùng thiết yếu đã được chính quyền địa phương chuẩn bị sẵn sàng.
chính quyền địa phương cũng như các cấp huyền tính
các cấp huyền tính cũng như các cấp huyền tính
Kịp thời hỗ trợ bà con nhu yếu phẩm cũng như là bố trí chỗ ăn chỗ ở.
Báo cáo với các anh là hiện nay thì đời sống bà con đã đi vào ổn định.
Đối với tài sản của bà con chưa kịp di rời.
Chính quyền địa phương đã bố trí lực lượng trực bảo vệ 24 trên 24 giờ.
Đồng thời thành lập các tổ công tác tiến hành khảo sát, đánh giá thiệt hại.
Ảnh hưởng để giải quyết cả trước mắt lẫn lâu dài.